Cùng với việc thực hiện tốt nhiệm vụ huấn luyện, góp phần nâng cao chất lượng tổng hợp, sức chiến đấu của lực lượng vũ trang tỉnh.
Trong những năm gần đây, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An luôn chỉ đạo cơ sở vận dụng linh hoạt thời gian huấn luyện của lực lượng dân quân địa phương.
Kết hợp làm công tác dân vận, chung sức xây dựng nông thôn mới ở cơ sở, đem lại hiệu quả thiết thực ở các địa phương trong toàn tỉnh Nghệ An.
Trên tuyến đường từ bản Xóm Mới vào khu tái định cư ở huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An, hơn 100 chiến sĩ dân quân năm thứ nhất của cụm các xã Châu Hoàn, Châu Phong và Diên Lãm.
Tranh thủ thời gian ngày nghỉ huấn luyện cuối tuần, tổ chức phát quang, vệ sinh, san ủi mặt bằng con đường rộng 4 mét, dài gần 1 km cho nhân dân.
Ngoài các cái nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu rồi là phối hợp những cái công việc khác thì cái lực lượng dân quân tự vệ là cũng tham gia đắc lực.
Trong cái việc phối hợp để thực hiện xây dựng nông thôn mới. Và đây là một cái lực lượng rất là trẻ khỏe, có.
ngoài các nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu và phối hợp những công việc khác lực lượng dân quân tự vệ cũng tham gia đắc lực trong chiến đấu và phối hợp những công việc khác